Trong khuôn khổ Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI lần thứ 14, sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Tổng Kiểm toán Nhà nước Việt Nam Hồ Đức Phước đã có buổi hội đàm với Chủ tịch Ủy ban Kiểm toán và Thanh tra Hàn Quốc.
Tại cuộc tiếp, Tổng Kiểm toán Nhà nước Việt Nam Hồ Đức Phất nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai quốc gia Việt Nam Hàn Quốc trong những năm qua.
Trong đó có lĩnh vực kiểm toán. Ông cho rằng Đại hội ASOSAI lần này là cơ hội để Việt Nam, Hàn Quốc cùng chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Đặc biệt là kiểm toán môi trường, kiểm toán công nghệ thông tin.
Trong thời gian qua, kiểm toán Việt Nam không ngừng đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ thông tin vào kiểm toán.
Trong một số lĩnh vực như xây dựng, tài chính đã mang lại hiệu quả trong việc minh bạch hóa thông tin đến người dân.
Tổng Kiểm toán Nhà nước Việt Nam Hồ Đức Phước mong muốn trong thời gian tới.
Hàn Quốc sẽ tăng cường các hoạt động hỗ trợ Việt Nam trong việc chia sẻ thông tin, trao đổi đoàn, bồi dưỡng nâng cao nghiệp vụ cho các kiểm toán viên Việt Nam.
Phát biểu tại buổi hội đàm, ông Choi Ye Hye-yong, Chủ tịch Ủy ban Kiểm toán và Thanh tra Hàn Quốc.
Đánh giá cao sự chuẩn bị chú đáo của Kiểm toán Nhà nước Việt Nam cho Đại hội ASOSAI 14.
Ghi nhận Việt Nam đã có nhiều bước phát triển vượt bậc, trong đó có sự đóng góp không nhỏ của kiểm toán.
Ông cũng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới, kiểm toán hai nước sẽ triển khai thêm nhiều hoạt động phối hợp.
Chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, tăng cường hợp tác sâu rộng, góp phần vào mối quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai quốc gia.